Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ nạn nhân bị thương và gia đình nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn. Chính quyền địa phương phối hợp hỗ trợ các gia đình tổ chức an táng cho các nạn nhân tử vong. Công an tỉnh điều tra nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với các tổ chức cá nhân có liên quan.
Đặc biệt kiểm tra vi phạm nồng độ cồn và ma túy đối với toàn bộ lái xe trong các vụ tai nạn.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với Tổng công ty Phát triển Hạ tầng Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hải Dương, Hưng Yên và thành phố Hải Phòng kiểm tra đưa vào dự án trùng tu quốc lộ 5.
Việc nâng cấp điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng giao thông trên toàn tuyến quốc lộ 5.
Thủ tướng yêu cầu trước mắt làm ngay việc tổ chức giao thông, cắm biển hạn chế tốc độ và gờ giảm tốc.
Tại các vị trí điểm mở giải phân cách và qua các khu vực đông dân cư.
Nghiên cứu xây dựng cầu vượt nhẹ qua đường tại các đoạn tuyến có đông dân cư, nhiều khu công nghiệp, trường học và bệnh viện.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với các sở giao thông vận tải trong cả nước.
Tổ chức rà soát, đánh giá tình hình an toàn giao thông trên các đoạn tuyến đi qua các khu đông dân cư.
Các điểm mở giải phân cách cứng trên các tuyến quốc lộ trọng điểm trong cả nước.
Xây dựng phương án khắc phục trước mắt bằng nguồn vốn từ Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương.
Đối với những đoạn tuyến cần có đầu tư nâng cấp lớn thì nghiên cứu đưa vào kế hoạch đầu tư trung hạn 2021.
Cùng với Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hải Dương, Hà Nội, Hải Phòng, Thái Nguyên.
Kiểm tra việc chấp hành các quy định kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Đối với doanh nghiệp là chủ sở hữu ô tô trong vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu như phát hiện vi phạm.
Đối với Bộ Công an, Thủ tướng yêu cầu chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông trong hoạt động vận tải đường bộ.
Đặc biệt là trên các tuyến quốc lộ trọng điểm có lưu lượng phương tiện vận tải lớn như quốc lộ 5, quốc lộ 1 và quốc lộ 51.
Bộ Công an chủ động ra soát, đánh giá đề xuất với Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Có giải pháp điều chỉnh, tổ chức giao thông, sửa chữa bảo trì và đầu tư nâng cấp.
Nhằm nâng cao điều kiện an toàn giao thông của kết cấu hạ tầng giao thông trên địa bàn cả nước.
Theo thông tin mới nhất mà chúng tôi có được thì đến thời điểm này.
Cơ quan chức năng đã xác định được nguyên nhân sơ bộ ban đầu là do phương tiện bị mất phanh.
Điều đáng nói là nơi xảy ra tai nạn lại là một điểm đen tai nạn giao thông trên quốc lộ 5.
Ngay đầu năm nay, cũng tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra.
Khi mà lái xe tải đâm vào đoàn người đi bộ làm 8 người thiệt mạng và 7 người bị thương.
Lái xe được phát hiện dương tính với ma túy.
Để hạn chế những nguy cơ tiềm ẩn về tai nạn giao thông, trong buổi họp tại tỉnh Hải Dương diễn ra vào ngay trong sáng nay.
Sau khi các vụ tai nạn xảy ra, Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ có những rà soát để hạn chế những nguy cơ tiềm ẩn.
Về tai nạn giao thông trên quốc lộ 5 và các tuyến đường trên cả nước.
Ngay sau khi nhận tin tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại Hải Dương khiến 7 người thiệt mạng, 2 người bị thương.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn và thăm hỏi nạn nhân.
Tại buổi họp nhanh, Bộ Giao thông Vận tải đánh giá quốc lộ 5 qua địa bàn huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương và nhiều quốc lộ khác.
Hai bên đường dân cư rất đông đúc, mặc dù là quốc lộ nhưng lại đi qua các khu dân cư có mật độ đi lại dày đặc.
Hai bên phố xá buôn bán kinh doanh.
Hơn thế nữa, đây cũng không phải là lần đầu xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên tuyến đường này.
Do đó trong thời gian tới cần điều chỉnh lại tổ chức giao thông, tập trung xử lý các điểm mất an toàn có nguy cơ tai nạn cao.
Nhà nước là điều chỉnh cấm biển báo, cấm hoặc là xây dựng các cái đèn tín hiệu, rồi xây dựng các cái giải pháp, kể cả là đường gom, kể cả là cầu vượt, để làm sao nâng cao mức độ an toàn giao thông cho người dân. Thì tất cả những vị trí đấy chúng ta xem như là một cái vào đến nút giao đi, có xuất hiện yếu tố thì chúng ta phải có bố trí cắm hạn chế tốc độ, có gờ giảm tốc, có biển báo cảnh báo.
Để làm sao những người lái xe người ta đi đến đấy, cho dù đấy là đêm tối, qua cái gờ giảm tốc là người ta biết ngay.
Qua biển báo người ta biết là có nguy cơ.
Cắm biển đông dân cư nhưng cũng nên kèm theo cái biển giới hạn tốc độ.
Bởi vì cái này nó sẽ dễ, nó cả hai cái thì nó mạnh hơn.
Thông tin ban đầu từ các cơ quan chức năng cho biết, lời khai ban đầu của tài xế xe tải.
Sau khi gây ra vụ tai nạn thảm khốc là do đạp phanh không ăn.
Theo kết quả giám sát hành trình của Tổng cục Đường bộ, trước lúc bị lật, xe tải chạy với tốc độ 65 km một giờ.
Mươi giây trước khi va chạm, tốc độ của xe này là 63 km một giờ.
Cũng theo báo cáo, tài xế Hoàng không vi phạm nồng độ cồn, không dương tính với ma túy.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng vừa mở phiên tòa xét xử đối với Trần Thị Thanh Huyền.
Sinh năm 1978, trú tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào năm 1998, đối tượng Huyền bắt đầu đứng ra làm chủ hụi.
Lợi dụng sự tin tưởng của các hụi viên, Huyền kê tên khống và tự ý ghi thêm tên hụi viên tham gia để kéo dài thời gian mãn hụi.
Đến tháng 3 năm 2015, Huyền tuyên bố vỡ hụi, chiếm đoạt của 161 bị hại với số tiền là gần 4 tỷ đồng.
Bị cáo bị tuyên án 17 năm tù giam.
Một đường dây làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả với số lượng tiền giả lên tới gần 2 tỷ đồng.
Vừa bị Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với Cục An ninh điều tra Bộ Công an, Công an tp Hồ Chí Minh triệt phá, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Ngày 20 tháng 12 năm 2018, sau khi phát hiện Ngô Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 1999 ở huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông.
Dùng hai tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng để giao dịch hàng.
Hóa, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã thụ lý điều tra và bắt Nguyễn Ngọc Quang Đăng ở thành phố Hồ Chí Minh, người cung cấp tiền cho Hiếu.
Đấu tranh, Đăng khai nhận thường chở một đối tượng tên Trí đi mua tiền giả trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, nhưng khi đến gần điểm giao dịch thì Trí không cho Đăng đi cùng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Đắk Nông đã bắt Phạm Hữu Trí ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Đối tượng đã mua tiền giả của một đối tượng tên Huy khoảng 40 lần, tổng khoảng 540 triệu tiền giả, rồi bán lại cho nhiều đối tượng khác để hưởng chênh lệch.
Ở địa bàn tỉnh Đắk Nông là chỉ là cái ngọn của cái vụ án.
Còn các đối tượng chủ mưu cầm đầu là ở thành phố Hồ Chí Minh, mà phần đa trong các đối tượng này thì là vừa tiêu thụ tiền giả, vừa sử dụng ma túy.
mở rộng điều tra của công an tỉnh đắk nông công an tỉnh đắk nông đã bắt phạm hiệu trí ở huyện cư rút tỉnh đắk nông
5, quận 10, tp Hcm, là đối tượng chuyên làm tiền giả, có hai tiền án về tội cướp tài sản, nghiện ma túy, nhiễm HIV và là người trực tiếp bán tiền giả cho Trí.
Những người này mỗi lần mua tiền của con là chuyển vô cái tài khoản Momo của con là số.
0906 455591, chuyển tiền trước rồi con nhận tiền xong rồi con để ở ngay đầu hẻm nhà con.
Con mới nhắn tin cho người ta qua lấy.
Khám xét nơi ở của Huy, công an tỉnh Đắk Nông đã thu giữ các dụng cụ để làm tiền giả.
48 tờ tiền polymer giả mệnh giá 500.000 đồng, một khẩu súng bắn điện và nhiều thẻ ATM dùng để giao dịch mua bán tiền giả.